Hiện nay, siêu bão Rai đã ảnh hưởng trực tiếp đến ven biển phía đông của Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 16, giật trên cấp 17.
Ngày 17 tháng 12 thì bão sẽ vào Biển Đông với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão đạt cấp 13 đến 14, giật cấp 17.
Và để chủ động ứng phó với diễn biến của bão thì Ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Triển khai kịp thời, quyết liệt, hiệu quả các biện pháp ứng phó và khắc phục hậu quả thiên tai.
Bảo đảm an ninh trật tự và an toàn về người, tài sản, tập trung vào các nội dung sau.
Căn cứ diễn biến, nguy cơ ảnh hưởng của bão và thực tế tại địa phương, phối hợp chặt chẽ với các ngành.
Các lực lượng sẵn sàng sơ tán khẩn cấp người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Chỉ đạo triển khai các biện pháp cần thiết đảm bảo an toàn cho người, tài sản trên các đảo.
Lồng bè nuôi trồng thủy hải sản, nơi neo đậu tránh trú trong bối cảnh dịch covid mười chín.
Theo dõi sát diễn biến của bão để triển khai ngay các phương án, kế hoạch, lực lượng, phương tiện.
Và điều kiện ứng phó với tình huống bão ảnh hưởng đến địa phương, kịp thời xử lý mọi tình huống.
Không để bị động bất ngờ, nhất là đảm bảo an toàn dân cư, đảm bảo phát huy vai trò xung kích.
Tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân trên mặt trận phòng chống thiên tai, dịch bệnh.
Và là lực lượng tuyến đầu quan trọng trong an dân, giúp đỡ nhân dân, đồng thời triển khai quyết liệt.
Các mặt công tác đảm bảo an ninh, trật tự trong bối cảnh thiên tai, dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Theo chỉ đạo của đồng chí Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai, dịch bệnh trong chính cơ quan, đơn vị công an.
Đảm bảo an toàn về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai.
Dịch bệnh và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Bố trí lực lượng tổ chức kiểm soát, hướng dẫn, phân luồng bảo đảm an toàn giao thông qua các khu vực nguy hiểm.
Có nguy cơ sạt lở, ngập sâu, kiên quyết không cho người và phương tiện lưu thông khi chưa đảm bảo an toàn.